Ngày 20 tháng 6, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an cùng đoàn công tác Bộ Công an đã đến thăm và làm việc tại Công an tỉnh Bình Dương.
Cùng dự buổi làm việc về phía lãnh đạo tỉnh Bình Dương có đồng chí Nguyễn Văn Lợi, Ủy viên Trung ương Đảng, Bí thư Tỉnh ủy, đồng chí Võ Văn Minh, Phó Bí thư Tỉnh ủy, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Dương.
Trong 6 tháng đầu năm nay, tội phạm về trật tự xã hội giảm 24,2% so với năm 2019, thời điểm chưa xảy ra dịch bệnh.
Tỷ lệ điều tra khám phá án đạt 83,9%, tỷ lệ điều tra khám phá án nghiêm trọng và đặc biệt nghiêm trọng đạt hơn 96%.
Công tác điều tra bảo đảm đúng quy định, không để xảy ra oan sai, bỏ lọt tội phạm.
Công an tỉnh Bình Dương tập trung thực hiện quyết liệt hai dự án cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Và dự án sản xuất cấp căn cước công dân, đề án 06 của chính phủ về chuyển đổi số.
Phát biểu tại buổi làm việc, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an.
Chúc mừng tỉnh Bình Dương nhận vinh danh top 7 cộng đồng thông minh thế giới.
Trong đó có sự đóng góp rất quan trọng của lực lượng công an tỉnh Bình Dương.
Đồng chí Bộ trưởng cũng chỉ đạo Công an tỉnh Bình Dương cần phải tập trung.
Thực hiện tốt các nhiệm vụ, giải pháp trọng tâm, bộ chỉ tiêu mà Bộ Công an đề ra.
Tiếp tục làm tốt công tác tham mưu cho Tỉnh ủy, UBND tỉnh, quán triệt và tổ chức thực hiện nghiêm túc.
Có hiệu quả các chỉ thị, nghị quyết của Đảng, chính sách, pháp luật của nhà nước về đảm bảo an ninh trật tự.
Tấn công mạnh mẽ các băng nhóm tội phạm, tập trung kéo giảm tình hình tội phạm.
Tiếp tục thực hiện triển khai các đề án cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư và cấp căn cước công dân.
Đề án 06, triển khai thực hiện nghị quyết số 12 ngày 16 tháng 3 năm 2022 của Bộ Chính trị.
Về đẩy mạnh xây dựng lực lượng công an nhân dân thật sự trong sạch, vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại.